Cà phê đặc sản.
Là một cái khái niệm nó không mới đâu.
đối với thế giới nó đã xuất hiện từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tức là hơn 40 năm rồi.
Sản xuất cà phê đặc sản.
Thì cái giá trị thu nhập.
Của bà con nông dân sẽ tăng lên đáng kể.
Trong cái nhóm phân khúc cà phê nói chung.
Thì cà phê đặc sản.
Có một vị trí rất quan trọng.
Trên thế giới.
Hiện nay cà phê đặc sản.
Chiếm tỷ lệ chưa đến 1%.
Tuy là cái thị trường nó nhỏ.
Nhưng mà nó là tinh hoa.
Của cà phê.
Của cái vùng trồng.
Chúng ta xây dựng một cái chương trình.
Phát triển cà phê đặc sản.
Tạo ra một cái sản phẩm.
Có giá trị và đáp ứng.
Một cái tiềm năng thị trường rất là tốt.
Trên thế giới.
Cà phê đặc sản.
Là khái niệm khá mới.
Đối với người sản xuất.
Chế biến cà phê.
Và ngay cả với nhiều doanh nghiệp.
Nhà quản lý ở Việt Nam.
Thuật ngữ này.
Đã được nữ chuyên gia.
sử dụng năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi đăng trên tạp chí.
Uy tín chuyên nghiên cứu.
Về trà và cà phê.
Của Vương quốc Anh.
Thuật ngữ cà phê đặc sản.
Dùng để miêu tả.
Những hạt cà phê thơm ngon nhất.
Và được sản xuất.
Tại những vùng có khí hậu đặc biệt.
Điều kiện cần.
Để đánh giá cà phê đặc.

Là phải đạt thang điểm.
Từ 80 đến 100 điểm.
Do các hiệp hội cà phê.
SCI của Anh Quốc.
Và CQI của Mỹ.
Chứng nhận với các tiêu chuẩn.
Đánh giá khắt khe.
Với thổ nhưỡng, địa điểm gieo trồng.
Cách thức chăm bón, thu hoạch.
Xử lý sau thu hoạch.
Phân loại, rang, xay.
Và thử nếm cà phê.
Theo Hiệp hội Cà phê.
Cacao Việt Nam.
Nước ta có diện tích cà phê.
Hơn 664.

Sản lượng đạt hơn.
1,5 triệu tấn nhân.
Trên một năm.
Trong đó, cà phê Robusta.
Chiếm diện tích 93%.
Còn lại là cà phê Arabica.
Cà phê Việt Nam.
Được xuất khẩu tới 80 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ.
Việt Nam xuất khẩu 1,9 triệu tấn.
Với kim ngạch xuất khẩu.
Đạt 3,5 tỷ USD.
Thị phần và hơn 10.
Giá trị cà phê nhân.
Xuất khẩu toàn cầu.
Và đứng thứ hai trên thế giới.
Chỉ sau Brazil.
Tuy nhiên, Việt Nam.
Lại không có tên trong danh sách.
Những quốc gia sản xuất cà phê đặc sản.
Hay một số nước.
Thuộc Hiệp hội Cà phê châu Phi.
Thị trường cà phê đặc sản.
Chiếm chưa tới 1%.
Tổng sản lượng cà phê thế giới.
Nhưng giá trị thương hiệu.
Và giá trị thương phẩm.
Lại gấp hàng chục lần.
Cà phê nhân và cà phê rang, xay.
Cà phê đặc sản.
Có phân khúc thị trường.
Rất giàu tiềm năng.
Các chuyên gia cà phê thế giới.
Cà phê đặc sản.
Có tác dụng dẫn dắt.
Nâng cao chất lượng ngành cà phê.
Khuyến khích người trồng cà phê.
Giữ cây cà phê.
Chăm bón, thu hoạch.
Và chế biến.
Theo phương thức canh tác.
Thân thiện với môi trường.
Tiết kiệm nguồn tài nguyên đất, nước.
Thúc đẩy các doanh nghiệp.
Mạnh dạn đầu tư cơ sở vật chất.
Ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
vào các khâu thu hoạch, chế biến, rang xay.
Và tìm kiếm thị trường xuất khẩu.
Mục đích cuối cùng.
Là làm gia tăng giá trị.
Của sản phẩm cà phê.
Nhưng vẫn giữ được.
Những giá trị văn hóa.
Đặc trưng riêng về cà phê.
Của từng quốc gia, vùng lãnh thổ.
Là địa phương trồng cà phê nhiều nhất nước.
Với diện tích 202.000 hecta.
Và sản lượng.
Mỗi năm khoảng 464.000 tấn.
Nhiều năm qua.
Thực hiện chủ trương.
Tái canh cây cà phê.
Diện tích cây cà phê.
Đã được tái canh.
Và cho năng suất từ 2,3 tấn.
Trên một hectare.
Lên 2,8 tấn trên 1
Nhiều địa phương.
Ở tỉnh Đắk Lắk.
Sở hữu điều kiện thổ nhưỡng.
Và các giống cà phê đặc hữu.
Có hàm lượng tinh chất và hương vị.
Đạt các tiêu chuẩn quốc tế.
Tuy nhiên, phần lớn diện tích cà phê Đắk Lắk.
Vẫn chủ yếu canh tác.
Theo quy mô nông hội.
Và phương thức canh tác lạc hậu.
Nên chất lượng sản phẩm không cao.
Chủ yếu vẫn là xuất khẩu nhân thô.
Chỉ có một số ít doanh nghiệp.
Tham gia thị trường cà phê nguyên chất.
Chất lượng cao của thế giới.
Hiện nay, tại Đắk Lắk.
Chưa có tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp nào.
Chính thức bước vào sân chơi.
Cà phê đặc sản.
Nhằm giúp gia tăng giá trị cây cà phê.
Và khẳng định thương hiệu cà phê.
Buôn Mê Thuột đã được công nhận.
Chỉ dẫn địa lý toàn cầu.
Nguyên nhân chủ yếu.
Là người trồng cà phê lâu nay.
Vốn quen với phương thức sản xuất cũ.
Nay khó có thể chuyển đổi.
Sang mô hình trồng cà phê.
nguyên nhân chủ yếu

Mặt khác, do chưa được trang bị kiến thức.
Và chuyển giao quy trình sản xuất cà phê đặc sản.
Nên người trồng cà phê.
Chưa mặn mà với phương thức.
Sản xuất cà phê đặc sản.
Để tham gia vào chuỗi chế biến sâu.
và xuất khẩu cà phê đặc sản.
Phải có sự tham gia của doanh nghiệp.
để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Trang thiết bị hiện đại.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Xúc tiến đầu tư.
Tìm kiếm thị trường.
Tất cả đều đòi hỏi.
Nguồn kinh phí rất lớn.
Thời gian dài.
Nên nhiều doanh nghiệp.
Không dám mạnh dạn.
Bỏ vốn đầu tư vào chuỗi sản xuất.
Cà phê đặc sản.
Vì vậy, để sản xuất.
và xuất khẩu cà phê đặc sản.
Rất cần sự vào cuộc của nhà nước.
Trong việc xây dựng cơ chế chính sách.
Lộ trình chiến lược, nguồn ngân sách.
Vừa qua, tại lễ hội cà phê Buôn Mê Thuột.
Lần thứ 7 năm 2000.
Vấn đề sản xuất cà phê đặc sản Việt Nam.
Lần đầu tiên được đưa vào chương trình hội thảo.
Và mời các chuyên gia nước ngoài.
Chấm điểm và công bố danh sách các đơn vị.
Doanh nghiệp có sản phẩm đạt chuẩn cà phê đặc sản. Arabica and Robusta. Robusta.
Qua đánh giá của các chuyên gia thử nếm cà phê.
Trong khoảng 130 mẫu cà phê ở Việt Nam.
Có khoảng 10% số mẫu cà phê đạt hơn 80 điểm.
Đây là tín hiệu lạc quan.
Để các doanh nghiệp, người trồng cà phê Việt Nam.
Tin tưởng có thể sản xuất cà phê đặc sản.
Trong tương lai.
Sau thành công của hội thảo.
Và đánh giá của các chuyên gia nước ngoài.
Về tiềm năng cà phê đặc sản Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ xây dựng đề án phát triển cà phê đặc sản.
Trình chính phủ.
Để ban hành các chính sách ưu đãi.
Cho ngành hàng cà phê nói chung.
Trong đó có cà phê đặc sản nói riêng phát triển.
bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn
Chúng tôi đã chủ trì.
Phối hợp với Hiệp hội Cà phê Việt Nam.
Ở các địa phương.
Sẽ xây dựng một cái chương trình phát triển cà phê đặc sản.
Với những cái nội dung và những cái lộ trình rất cụ thể.
Để chúng ta sẽ sớm có một cái sản phẩm.
Nó đúng mang cái tầm vóc.
Của thương hiệu cà phê Việt Nam.
Và nâng cao được cái giá trị.
Và hiệu quả sản xuất của cà phê Việt Nam.
Để hướng đến sản xuất cà phê đặc sản.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã có một số doanh nghiệp.
Cùng bắt tay với các hợp tác xã.
Triển khai một vài khâu.
Trong quy trình sản xuất cà phê đặc sản.
Như chuyển giao công nghệ.
Sử dụng hệ thống nước tiết kiệm.
Điều khiển hoàn toàn tự động.
Giúp giảm 50% lượng nước tưới.
Giảm nhân công lao động.
Giảm lượng phân bón hữu cơ.
Bên cạnh đó.
Là các mô hình chế biến ướt.
Ngay tại vườn.
Để bảo đảm chất lượng nguồn nguyên liệu thu hái.
Và mô hình nhà sấy có mái che kết hợp.
Với giàn phơi cà phê.
Luôn bảo đảm nhiệt độ 50 độ C.
Trong mọi thời tiết.
Đây chính là những bước đi căn bản.
Có thể đáp ứng một vài tiêu chuẩn.
Trong quy trình đánh giá chất lượng.
Cà phê đặc sản sau này.
Chúng ta đi công tác xa hay là ở.
Bất cứ nơi nào là chúng ta xài.
Hay là có wifi á.
Là chúng ta cứ mở cái phần mềm đó ra.
Và mở phần mềm đó ra là nó sẽ có thể hiện.
Là cái khu vực, cái vườn của chúng ta.
Mở điện thoại ra là chúng ta bấm vào đây.
Và chúng ta mở van để chúng ta tưới.
Thì chúng tôi đang chuẩn bị tất cả các khâu hậu cần.
Về cái câu canh tác.
Cái khâu chế biến.
Đến cái khâu sản xuất.
Và định hướng tới cà phê sạch.
Thì đang làm những cái demo.
Để cho bà con truyền thông cho bà con.
Thấy ở định hướng cái thế này.
Là cái xu hướng.
Bà con sẽ làm theo cái hướng đấy.
Ông Trần Quốc Tùng.
Là một trong rất ít người ở Việt Nam.
Được Viện Chất lượng Cà phê.
CQI thuộc Hiệp hội Cà phê Đặc sản Hoa Kỳ.
Cấp chứng nhận chuyên gia.
Về thử nếm cà phê đặc sản.
Những chuyên gia như ông Tùng.
sẽ thực hiện công việc thử nếm.
Phân tích cà phê.
Từ đó cho điểm và quyết định giá trị.
Của từng loại cà phê đặc sản.
Khi xuất ra thị trường thế giới.
Thông qua việc đánh giá chất lượng cà phê.
Từ khâu trồng trọt.
Đến mùi vị cuối cùng.
Một cách chính xác và khách quan.
Như là một phần của hệ thống.
Kiểm định cà phê thế giới.
Những chuyên gia như ông Tùng.
Sẽ đưa ra kết luận loại cà phê đó.
Có đủ điểm là cà phê đặc sản hay không.
Và tổng hợp đầy đủ thông tin.
Về loại cà phê đó.
Để tham gia hệ thống cà phê đặc sản toàn cầu.
Giá thành của loại cà phê đặc sản.
Vì thế, phụ thuộc.

Vào các thang điểm đánh giá này.
Những cái cà phê mà có được cái.
Thang điểm từ 80 điểm trở lên.
Thì gọi là cà phê đặc sản.
Và tùy theo cái số điểm.
Và tùy theo cái mô tả hương vị.
Trong đó, các nhà rang xay.
Hoặc là các nhà tiêu dùng.
Người ta có thể quyết định mua.
Với giá tiền là bao nhiêu.
Điểm càng cao, giá càng tốt.
Bằng kinh nghiệm.
Thử nếm cà phê.
Và kiến thức đánh giá về cà phê đặc sản.
Ông Tùng đã cùng với nhiều doanh nghiệp sản xuất cà phê.
Và những người yêu cà phê Việt.
Tổ chức các buổi thử nếm cà phê.
Tại cơ sở kinh doanh của mình.
Để mọi người cùng tìm hiểu.
Đánh giá về các tiêu chuẩn.
Quy định của các tổ chức quốc tế.
Về cà phê đặc sản.
Qua đó, chia sẻ kinh nghiệm.
Tạo động lực để mọi người tìm hướng.
Phát triển cà phê đặc sản Việt Nam.
Việt Nam mình, những hộ nông dân.
Những hợp tác xã.
Những cái nhà chế biến nguyên liệu cà phê.
Có thể làm ra được nhiều cái sản lượng cà phê đặc sản.
Và có những cái thang điểm cao.
Thì đây là một cái điểm rất là tốt.
Để có thể kết nối.
Các doanh nghiệp Việt Nam.
Với những cái doanh nghiệp nước ngoài.
Các nhà rang xay nước ngoài.
Các nhà là sử dụng và làm cà phê đặc sản thế giới.
Thì kể từ đó thì có thể là nâng được.
Ít nhất là nâng được tầm.
Nâng được cái thương hiệu.
Cái giá trị của cà phê Việt Nam.
Từ sự giúp sức.
Của các doanh nghiệp trong việc hợp tác.
Với người trồng cà phê.
Đến việc hình thành đội ngũ các chuyên gia thử nến.
Đánh giá đúng chất lượng.
Của các loại cà phê đặc sản.
Sẽ là những tín hiệu lạc quan.
Để cà phê Việt Nam tập trung.
Hướng đến dòng sản phẩm cà phê đặc sản.
Trong tương lai.
Có thể thấy.
Cà phê Việt Nam.
Là mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu cao.
Trong nhóm hàng nông sản của Việt Nam.
Nhưng tốc độ tăng trưởng.
Kim ngạch giai đoạn
Chỉ ở mức bình quân.

Nguyên nhân chủ yếu.
Là do xuất khẩu cà phê nhân.
Vẫn chiếm tỷ trọng lớn.
Và ít sản phẩm đạt giá trị gia tăng cao.
Việc phát triển cà phê đặc sản.
Là hướng đi có tính chiến lược trong tương lai.
Nhằm khai thác phân khúc thị trường mới.
Đa dạng hóa mặt hàng.
Góp phần nâng cao chất lượng.
Giá trị cà phê Việt.
Đưa cái chương trình phát triển.
Cà phê đặc sản thành cái chính sách quốc gia.
Hiện nay chúng ta đã có cái chương trình.
Sản phẩm quốc gia cà phê chất lượng cao.
Nhưng mà tôi thấy.
Yếu tố cà phê đặc sản.
Trong cái chương trình này còn mờ nhạt.
Chúng tôi đề nghị nhà nước hỗ trợ.
Trong các cái chương trình nghiên cứu á.
Thì phải tập trung.
Một phần cho.
Tạo ra những cái giống.
Làm ra chất lượng cao.
Các cái quy trình canh tác.
Để có chất lượng cao.
Các phương pháp chế biến sau thu.
Để có chất lượng cao.
Cái mảng đó chúng ta còn rất thiếu.
Phải gìn giữ, phát huy.
Những cái sản phẩm của chúng ta.
Đã có hiện tại.
Và bên cạnh đó.
Nâng cao năng lực hội nhập.
Của chính những cái sản phẩm.
Mà chúng ta gọi là đặc sản.
Phát triển cà phê đặc sản.
Là xu thế tất yếu của thị trường cà phê thế giới.
Cà phê Việt Nam.
Cũng không nằm ngoài guồng quay ấy.
Khi chúng ta có thuận lợi.
Về vùng nguyên liệu thổ nhưỡng.
Giống, thương hiệu.
Điều còn lại.
Là làm thế nào thay đổi thói quen canh tác.
Bảo quản, chế biến.
Rang xay theo quy trình và tiêu chuẩn.
Cà phê đặc sản.
Đặc biệt là phải có sự hỗ trợ của nhà nước.
Sự tham gia của doanh nghiệp.
Trong việc xây dựng cơ chế.
Đầu tư khoa học kỹ thuật.
Cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị.
Xúc tiến thương mại.
Có như vậy.
Lộ trình phát triển cà phê đặc sản Việt Nam.
mới được rút ngắn và tiếp cận sớm.
Với thị trường cà phê đặc sản thế giới.